Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Bình Dương diễn biến phức tạp, số ca bệnh mắc nhiễm ghi nhận mỗi ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên tại đây thì vẫn có những khu vực an toàn giữa tâm dịch cho công nhân, người lao động thuê trọ, góp phần đảm bảo cuộc sống cho người dân vẫn còn đang mắc kẹt lại.
Mô hình là sự phối hợp giữa người dân và lực lượng công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tôi đang có mặt tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khu vực này đang được xác định là điểm đỏ về tình trạng Covid của thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, ở đây có một mô hình đó là nhà trọ xanh, vẫn được người dân quanh đây gọi là ốc đảo xanh giữa một sa mạc, hay thậm chí là một pháo đài kiên cố giữa một tâm dịch Covid.
Những người công nhân, những người lao động bị kẹt lại ở tại Bình Dương.
Họ trông chờ, họ hy vọng một vùng xanh sạch để có thể sinh sống.
Và đây chính là một mô hình đã được công an thành phố Thuận An và những người dân, những người chủ nhà trọ phối hợp với nhau để giữ gìn, bảo vệ và để có thể hiểu hơn những cuộc sống và những cách thức để người ta bảo vệ và xây dựng những khu vực nhà trọ xanh này như thế nào.
Xin mời quý vị và các bạn cùng với tôi đi vào bên trong để chúng ta tìm hiểu. Đến tham quan mô hình khu nhà trọ xanh với gần 50 phòng trọ của.